Xin chữ đầu năm đã trở thành một thông lệ, một thói quen của rất nhiều người Việt trong mỗi dịp Tết đến xuân về.
Và người Hà Nội nói riêng cũng như là người Việt Nam nói chung chắc cũng không lạ gì với nét văn hóa lâu đời này.
Đã thành thông lệ, sau Tết Ông Công Ông Táo, Hội chữ Xuân lại được tổ chức tại khu di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Nơi nuôi dưỡng lan tỏa truyền thống hiếu học cũng như các giá trị văn hóa lâu đời của đất nước.
Và đó là mục đích để hướng tới ý nghĩa rèn đức đi đôi với luyện tài trong nền giáo dục xưa và nay của dân tộc. Mời quý vị và các bạn cùng đến với những hình ảnh sau đây. So với những năm trước, Hội chữ Xuân Canh Tý 2020 tạo ấn tượng mạnh.
mời quý vị và các bạn cùng đến với những hẹn sau đây
Là nét đẹp văn hóa lâu đời của người Việt, tục cho chữ đầu xuân mang ý nghĩa tôn sư trọng đạo, đề cao trí tuệ, hiền tài. Hội chữ xuân được tổ chức thường niên tại khu di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Với mong muốn tiếp nối truyền thống quý báu của dân tộc.
Đã có rất đông người dân thủ đô và du khách đến tham quan Hội chữ Xuân, thưởng lãm các tác phẩm thư pháp và xin chữ đầu năm.
Các ông đồ cũng phấn khởi khi được giới thiệu đến công chúng những nét văn hóa truyền thống của Việt Nam thông qua nghệ thuật thư pháp.